Suốt 17 năm qua, tuy khó khăn nhưng các sư thầy ở chùa Long Cát, xã Công Hải, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Đã thầm lặng dạy cho nhiều trẻ em đồng bào dân tộc thiểu số Rackline nghèo nơi đây.
Đây cũng là nơi chắp cánh giúp các em nhỏ đạt được ước mơ biết đọc biết viết như những bạn cùng lứa tuổi ở vùng đồng bằng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Ninh Thuận.
Không giống như lớp học chính quy, lớp học tình thương tại chùa Long Cát không có tiếng trống trường mỗi ngày.
Nhưng không khí học tập rất ấm cúng, chan chứa tình yêu thương của những sư thầy nơi đây.
Vào mỗi buổi chiều thứ hai, thứ ba và thứ tư hàng tuần, nhiều đồng bào Raglai nghèo đều gác lại công việc nương rẫy trên núi cao.
Trước khi mặt trời lặn để tranh thủ thời gian đưa con em mình đến kịp lớp học.
Thao chữ, thao chính duyệt. Tôi cho con tôi vô đây học, cho nó biết chữ cái, chữ O, E gì đó.
Sau này nó đi làm ăn, nó biết chữ biết đường.
Con tôi học ba đứa rồi mà không biết chữ.
Giờ đây mỗi năm số lượng học sinh nghèo xã Công Hải theo học từ lớp 1 đến lớp 5 đến với lớp học tình thương ngày một tăng.
Tuần lễ đầu của năm học 2018 2019 đã có hơn 150 em đang theo học.
Nhiều năm qua, đáp lại tình yêu thương của các sư thầy chùa Long Cát, không có trường hợp nào bỏ học giữa chừng, các em luôn học tập tốt.
Mục đích.
Cái lớp tình thương mở ra là vì để giúp cho cái số anh các cháu người dân tộc.
Là người dân tộc.
Họ không có đủ điều kiện đến trường phổ thông.
Ban ngày thì lo đi chăn trâu chăn bò rồi giúp đỡ gia đình.
Ban đêm thì đến đây học.
Hầu hết giáo viên đứng lớp tại lớp học tình thương ở chùa Long Cát là những giáo viên dạy chính ở trường tiểu học Công Hải.
Nên các em được học tập, tiếp thu kiến thức đúng theo chương trình của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tâm huyết của mình là muốn giúp cho các em được có công ăn việc làm sau này.
Mình cũng cố gắng hết sức để mình truyền đạt những kiến thức mà mình có được để mình giúp cho các em, để cho các em chúng ta hiểu và biết được.
Hàng năm có hơn trăm em được học tập tại ngôi chùa này.
Và nhiều năm là ngôi chùa cùng với địa phương làm tốt công tác xóa mù chữ.
Với những kết quả đạt được sau 17 năm, giờ đây các sư thầy ở chùa Long Cát rất vui vì tâm nguyện gieo chữ cho học sinh dân tộc nghèo đã thành hiện thực.